Vải thiều là loại cây ăn quả được trồng chủ yếu ở các tỉnh phía Bắc, nhất là Bắc Giang.
Tuy nhiên, những năm gần đây, cây vải đã được nhiều nông dân mạnh dạn đưa vào trồng.
Tại một số huyện của tỉnh Đắk Lắk và đã mang lại hiệu quả kinh tế cao, đạt cả về số lượng và chất lượng.
Từ đây chính quyền và các ngành địa phương đang định hướng người dân phát triển cây vải thiều.
Theo hướng sản xuất an toàn bền vững, dần xây dựng thương hiệu cho quả vải Đắk Lắk.
Nhận thấy ở tỉnh Bắc Giang có giống vải thiều lục ngạn, chất lượng quả thơm, ngon, được người tiêu dùng ưa chuộng.
Nên ông Đỗ Văn Luyến ở xã Cư E Lang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đã đến tận Bắc Giang mua giống vải thiều về trồng.
Chỉ mất 3 năm, vườn vải thiều của gia đình ông đã cho thu từ 7 đến 20 tấn vải mỗi năm.
Với giá bán từ 40 đến 50 nghìn đồng một kg, mang lại nguồn thu nhập cao và ổn định cho gia đình ông Luyến.
Nếu như mà so với cây cao su.
Thì hiện tại bây giờ thì cây vải có khả năng nó mang lợi nhuận kinh tế lại gấp 10 lần cây cao su.
Để xây dựng thương hiệu thì bây giờ là mình thành lập hợp tác xã.
Đang vận động bà con là hợp động hợp tác xã để cho nó mang cái trái vải cho nó có thương hiệu.
Để cho nó có giá cả cho nó ổn định hơn.
Theo thống kê, huyện Ea Ca là nơi có diện tích trồng vải thiều nhiều nhất tỉnh Đắk Lắk.
Với hơn 200 hectare, trong đó diện tích cho thu hoạch là 120 hectare.
Điều đặc biệt là vải thiều ở huyện Ea Ca chủ yếu được trồng trên đất bạc màu.
Kém dinh dưỡng nhưng lại cho năng suất cao, ổn định với quả vải cơm dày, thơm ngon nên được nhiều người dân ưa thích.
Sẽ xúc tiến xây dựng một số các hợp tác xã và các tổ hợp tác của các hộ trồng vải.
Từ đó thì sẽ hướng cho các hộ tổ chức sản xuất sản phẩm quả vải theo chuỗi giá trị.
Xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu sản phẩm, rồi truy xuất nguồn gốc.
Từ đó thì cũng sẽ giúp nâng cao giá trị của cái vải bán trên thị trường.
Và đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn cho các hộ sản xuất vải.
Đắk Lắc có nhiều vùng sinh thái khác nhau nên việc mở rộng diện tích cần phù hợp với khí hậu của từng vùng.
Đồng thời tỉnh cần thành lập hợp tác xã chuyên về trái vải.
Để thu mua, tiêu thụ sản phẩm cho người dân.
Khuyến khích việc sản xuất trái vải theo hướng hữu cơ, an toàn.
Tạo thương hiệu để phát triển cây vải theo hướng bền vững.
Từ đó mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân trồng vải.
Cũng như khẳng định thương hiệu vải thiều Đắk Lắc trên thị trường.